Nhiều nơi tại Đông Nam Bộ bị xâm nhập mặn, nguồn nước bị ảnh hưởng nặng nề.
Viện Nghiên cứu Biển thuộc Bộ Khoa học và Công nghệ đã tiến hành khảo sát chất lượng nước tại nhiều địa phương.
Trong đó có tỉnh Bình Phước, nhằm thu thập dữ liệu để ứng phó với biến đổi khí hậu.
Từ tháng 3 đến tháng 6 năm 2019, tại Bình Phước, Viện Nghiên cứu Biển đã định kỳ lấy mẫu nước tại 13 điểm như suối, sông, hồ.
Đây là các điểm lấy nước đặc trưng như đầu nguồn, gần khu dân cư, gần các nhà máy sản xuất, thể hiện rõ đặc điểm chất lượng nguồn nước của tỉnh.
Việc lấy mẫu này sẽ xác định được lưu lượng nước, chất lượng nước, từ đó cung cấp các thông tin tới chính quyền địa phương.
Giúp các cơ quan quản lý như Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Sở Tài nguyên Môi trường có cơ sở dữ liệu.
Để phân tích đưa ra những khuyến nghị cho người dân và doanh nghiệp trong sinh hoạt sản xuất cũng như nguyên nhân gây ô nhiễm nguồn nước.
Những thông tin sau khi khảo sát, phân tích, dự báo sẽ được cung cấp định kỳ theo tuần, tháng trên các website của các sở liên quan.
Và trang web của Tổng cục Thủy lợi, giúp doanh nghiệp và người dân có thể tiện theo dõi, góp phần và phục vụ chỉ đạo điều hành hệ thống thủy lợi toàn quốc.